Thưa quý vị, hiện tại học sinh tại một số địa phương đã bắt đầu quay trở lại trường để học trực tuyến.
Tuy nhiên, bên cạnh niềm vui được đến lớp là những nỗi lo về an toàn trong trường học.
Trong đó có những hiểm họa về sự xâm nhập của ma túy.
Những nỗi lo này thì càng được khẳng định là dễ hiểu sau khi xảy ra một vụ việc ở Quảng Ninh.
Đó là hơn chục em học sinh ở một trường trung học phổ thông ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với chất ma túy sau khi ăn một thứ kẹo lạ.
Bên cạnh những lo lắng về mối nguy hiểm đối với sức khỏe học sinh.
Thì nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn cần phải tăng cường hơn nữa.
Thông tin cảnh báo đến người dân, học sinh về sự tồn tại ẩn danh của những thực phẩm có chứa chất cần sa hay là chất gây nghiện hiện nay.
Thông tin từ Công an thành phố Hạ Long cho biết.
Vụ việc các em học sinh sau khi ăn kẹo có kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy.
Tại trường Trung học phổ thông Hoành Bồ xuất phát từ một loại thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ Mỹ.
Được chiết xuất từ cây cần sa.
Số thực phẩm chức năng này do người thân của một học sinh mang về từ Mỹ và được mang đến trường sử dụng.
Đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ ý kiến về vụ việc này.
Quá nguy hiểm, những mầm mống này cần được diệt ngay, đừng để học sinh dễ dàng tiếp cận.
Tại sao những mặt hàng này có thể do một học sinh nam trong lớp mang đến nếu thiếu sự kiểm soát của người lớn?
Cách đây 3 năm, cháu tôi cũng được bạn cùng lớp.
Cho một cái bánh, nhìn khá giống bánh bông lan.
Sau khi ăn vào thì có biểu hiện nôn ói rồi ảo giác.
Người nhà đưa vào bệnh viện cấp cứu thì xét nghiệm dương tính với ma túy.
Kết quả kiểm tra cho thấy thành phần được ghi trên vỏ kẹo là một trong những nhóm hợp chất hóa học.
Được xác định có trong cần sa, được gọi là tetrahydrocannabinol, THC.
Trao đổi trên báo chí, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Tâm lý người sử dụng ma túy Tạ Đức Ninh cho biết.
Là chất có ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương của con người.
Tạo ra cảm giác hưng phấn, biến dạng thời gian và nhiều tác động khác.
Đồng thời đưa ra cảnh báo đối với các bậc phụ huynh và học sinh.
Tuyệt đối không nên thử những loại bánh kẹo, thực phẩm, chế phẩm có chứa THC hay ma túy nói chung.
Các bậc phụ huynh nên đọc kỹ nhãn mác, bao bì của những gói bánh kẹo mà con mình mua hoặc được cho.
Cần giáo dục con em về tác hại của các chất ma túy.
Đặc biệt là nhóm trẻ vị thành niên.
Xu hướng muốn khẳng định bản thân, tò mò trước những điều mới mẻ.
Làm sao mà cái này có thể lọt ra thị trường dễ dàng đến thế?
Ở nước ngoài, họ kiểm thực phẩm rất gắt gao.
Con tôi vẫn thường ăn kẹo của các bạn mang đến cho nhau.
Làm sao kiểm soát được chúng cho nhau và nguồn gốc của những loại bánh kẹo đó?
Những mặt hàng nguy hiểm thế này vẫn đang hàng ngày len lỏi vào trường học.
Dưới vỏ bọc bằng chữ nước ngoài và không nhãn mát.
Hết sức nguy hiểm.
Phụ huynh nên nhắc nhở con em mình.
Nên cảnh giác với những loại hàng như vậy.
Tại Việt Nam, cần sa và các chế phẩm từ cần sa.
Thuộc các chất ma túy tuyệt đối cấm sử dụng trong y học và đời sống xã hội.
Vì vậy, những loại bánh kẹo chứa cần sa được sản xuất ở nước nào?
Đưa vào Việt Nam cũng đều vi phạm pháp luật.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự đồng thuận quan điểm.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức phòng tránh ở các đối tượng sử dụng.
Thì các cơ quan chức năng cũng cần triển khai công tác ra soát, truy quét.
Không để các dạng thức của thực phẩm này được lưu hành trên thị trường dưới bất kỳ hình thức nào.
Hiện nay, nhiều loại bánh kẹo không nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo sức khỏe.
Vẫn đang bày bán lộn xộn tại cổng các trường học.
Đây là mối nguy hại rất lớn.
Cần thắt chặt và kiểm soát hơn nữa việc kinh doanh buôn bán các mặt hàng.
Nhất là những đồ dùng liên quan đến sức khỏe ở nơi cổng trường.
Rất nhiều loại chất gây nghiện dạng ma túy tổng hợp.
đang tồn tại ẩn danh.
Dưới nhiều loại thực phẩm khác nhau.
Và là mối nguy hại lớn đến sức khỏe học đường.
Và xử lý nghiêm vi phạm là những vấn đề đang được đặt ra.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn ra sao về vấn đề này?
Hãy để lại ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.